Nhân dịp tham dự chương trình Tết Sum Vầy với chủ đề Tết Sum Vầy Mừng Xuân ơn Đảng diễn ra vào tối qua 29 tháng 12 tại khu công nghiệp Yên Phong 1, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao 2.000 xuất quà và 7.000 vé tàu xe tặng công nhân có hoàn cảnh khó khăn về quê ăn Tết.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng chia sẻ với đông đảo người dân và công nhân lao động tỉnh Bắc Ninh về thành tiệu kinh tế xã hội của đất nước.
Những thành tiệu này có được là nhờ sự nỗ lực của các cấp các ngành và sự đóng góp to lớn của công nhân lao động.
Phó Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới, chính quyền, các đơn vị, doanh nghiệp quan tâm chăm lo quyền lợi cho người lao động để mọi nhà, mọi người đều có Tết.